Ngày 19 tháng 10, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga phối hợp với Viện Kinh tế thuộc Viện Hàn Lâm Khoa học Liên bang Nga đã tổ chức hội thảo với chủ đề.
Hai năm thực hiện Hiệp định Thương mại Tự do FTA giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu, kết quả và triển vọng.
Hội thảo nhằm làm rõ kinh nghiệm và đề ra giải pháp tháo gỡ những vướng mắc trong quá trình thực hiện hiệp định cũng như đánh giá triển vọng phát triển quan hệ thương mại giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu trong thời gian tới. Phát biểu khai.

hội thảo nhằm làm rõ kinh nghiệm và đề ra triển vọng phát triển quan hệ thương mại giữa việt nam và liên minh kinh tế a âu trong thời gian tới
Trong đó, Việt Nam có thể tính đến việc đầu tư cùng với Nga chế tạo và đóng mới các tàu phá băng để phát triển con đường hàng hải phương Bắc.
Trong khuôn khổ hội thảo, các đại biểu đã tập trung đánh giá toàn diện về quá trình triển khai và vai trò của việc thực hiện hiệp định đối với sự phát triển hợp tác thương mại giữa Việt Nam với các nước thuộc EAEU nói chung và với Liên bang Nga nói riêng, những khó khăn thách thức của doanh nghiệp Việt Nam khi tham gia thị trường của EAEU.
Ngoài ra, hội thảo còn phân tích những tồn tại, hạn chế cần khắc phục, làm rõ kinh nghiệm và đề ra giải pháp tháo gỡ những vướng mắc trong quá trình thực hiện hiệp định, cũng như đánh giá triển vọng phát triển quan hệ thương mại giữa Việt Nam và EAEU trong thời gian tới.